Ngay sau đây sẽ là những tin tức an ninh trật tự mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật.
Xung quanh vụ nhóm người cầm hung khí xông vào quán nhậu đuổi chém nhau ở quận Gò Vấp.
Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã triệu tập nhiều đối tượng.
Và đang làm rõ nhiều tình tiết liên quan đến vụ việc này.
Trước đó thì giữa Nguyễn Hoàng Thiên Lâm và một nhóm thanh niên đã xảy ra mâu thuẫn.
Tại một sân bóng đá, Lâm cùng một nhóm người khác cầm hung khí đuổi chém thanh niên trên.
Và hai người bạn của anh này.
Người thanh niên bị nhóm của Lâm chém vào đầu, tay và nằm gục tại chỗ.
Trước khi tẩu thoát, nhóm của Lâm còn đập phá xe máy của nạn nhân.
Hiện một số nghi can có vai trò chủ chốt trong vụ việc đang trốn nên công an đang truy bắt.
Đồng thời, cơ quan chức năng cũng đang tiến hành giám định thương tích với nạn nhân.
Để xử lý nghiêm với nhóm đối tượng gây án.
Đối tượng Trương Quang Anh Đức trú tại quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Là nghi can lừa đảo hàng trăm sinh viên trên địa bàn thành phố.
Đã đến cơ quan công an đầu thú.
Thông tin do Công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết vào sáng ngày hôm nay.
Theo phản ánh thì có hàng trăm sinh viên đang theo học tại các trường đại học cao đẳng.
Trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Bỗng dưng bị ôm một khoản nợ từ 10 đến 60 triệu đồng.
Do Đức nhờ đứng tên mua hàng trả góp điện thoại di động, laptop với thủ tục đơn giản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an quận Ninh Kiều xác định Đức đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Nên ra thông báo truy tìm.
Đồng thời vận động gia đình kêu gọi Đức ra đầu thú để hưởng khoan hồng của pháp luật.
Vào đêm ngày 4 tháng 6, công an quận Ninh Kiều đã di lý Đức từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về thành phố Cần Thơ để phục vụ công tác điều tra.
Bước đầu Đức thừa nhận đã lừa đảo hàng trăm sinh viên trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Với số tiền khoảng 4 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới của tỉnh An Giang.
Vừa ra quyết định khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam Hồ Tấn Thành.
Sinh năm hai nghìn.
Về hành vi giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, Thành và một bạn nữ sinh năm 2007.
Quen biết nhau thông qua mạng xã hội.
Vào đêm ngày 21 tháng 2 vừa qua, sau khi nhậu xong.
Thành rủ bạn gái đi nhà nghỉ để tâm sự.
Tại đây thì Thành và bạn gái trên đã nhiều lần quan hệ tình dục với nhau.
Đến chiều tối cùng ngày thì Thành điều khiển xe mô tô chở bạn gái về.
Trên đường về thì Thành bị gia đình bạn gái phát hiện.
Gia đình bạn gái đã đến cơ quan công an tố cáo Thành.
Công an thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai.
Đang điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn giao thông.
Xảy ra trên đường Võ Thị Sáu, phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa.
Khiến ba người trong một gia đình thương vong.
Trước đó vào khoảng 23 h 30 phút ngày 4 tháng 6.
Anh Phạm Công Hân cùng vợ và con trai ăn khuya.
Tại một quán ốc trên vỉa hè đường Võ Thị Sáu.
Bất ngờ một chiếc xe ô tô 7 chỗ hiện chưa rõ lái xe.
Lao lên lề đường tông vào vị trí nơi gia đình anh Hân.
Đang ngồi ăn ốc khiến cả ba.

Do vết thương quá nặng, đến khoảng 3 giờ sáng ngày 5 tháng 6.
Anh Hân đã tử vong trong bệnh viện.
Một vụ tai nạn giao thông khác cũng vừa xảy ra.
Vào rạng sáng ngày hôm nay mùng 5 tháng 6.
Trên đường Nguyễn Bình, đoạn qua khu phố Phú Cường.
Phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Khiến bốn người bị thương.
Khoảng 1 giờ 30 phút, Nguyễn Văn Thắng điều khiển xe máy.
Đến đoạn khu phố Phú Cường, phường Tân Phú.
Thắng điều khiển xe với tốc độ khá cao.
Tông thẳng vào xe.
Máy do ba người đàn ông điều khiển.
Chở nhau đang trên ngã ba phía tay phải.
Của xe máy rẽ trái qua đường.
Vụ tai nạn khiến cả bốn người trên bị thương.
Hai phương tiện bị hư hỏng nặng.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được làm rõ.
Thưa quý vị, thủ tục đăng ký đơn giản, nhanh chóng.
Thuận tiện 24 trên 24 giờ trong ngày.
Tại mọi địa điểm.
Có kết nối mạng internet.
Tiết kiệm chi phí đi lại, thời gian giao dịch.
Đảm bảo công khai minh bạch hồ sơ thủ tục.
Đó là những lợi ích.
Mà dịch vụ công trực tuyến mang lại cho người dân và doanh nghiệp.
Tuy nhiên do mới triển khai.
Nên hiện nay thì tỷ lệ người dân.
Trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Vẫn còn thấp.
Chính vì vậy, công an tỉnh Khánh Hòa đang đẩy mạnh.
Các biện pháp tuyên truyền nhằm giúp người dân.
Hiểu rõ lợi ích và tích cực tham gia.
Thực hiện các thủ tục hành chính.
Thông qua cổng dịch vụ công trực tuyến.
Có nhu cầu xin giấy xác nhận thông tin.
Về cư trú thay cho sổ hộ khẩu.
Như thường lệ, anh Nguyễn Lê Vinh.
Ở xã Vĩnh Hiệp, thành phố Nha Trang.
Mang theo giấy tờ trực tiếp đến công an xã.
Để thực hiện.
Tuy nhiên khi đến đây, anh Vinh được công an xã.
Giới thiệu về cổng dịch vụ công của Bộ Công an.
Đồng thời hướng dẫn tạo tài khoản.
Để thực hiện các thủ tục hành chính.
Trên cổng dịch vụ công trực tuyến.
Chỉ mất khoảng 15 phút thao tác trên điện thoại.
Anh Vinh đã có thể hoàn thành thủ tục của mình.
Cổng dịch vụ công của Bộ Công an này.
Về những cái phần mà đăng ký cư.
Chú lưu trú đồ á.
Thì rất là tiện lợi cho người dân.
Để tránh khỏi đi tới cơ quan nhà nước.
Tránh khỏi cái mất thời gian.
Mình có thể nộp trực tiếp.
Ở tại nhà vẫn được.
Tại nơi làm việc vẫn được.
Theo đề án 06 của chính phủ.
Bước đầu có 25 dịch vụ công thiết yếu.
Được ưu tiên tích hợp trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Trong đó ngành công an.
Đảm nhận 11 trên 20.
hai mươi năm dịch vụ
Hiện công an Khánh Hòa cũng đã đồng loạt.
Triển khai 11 dịch vụ.
Thuộc năm nhóm lĩnh vực.
Gồm đăng ký quản lý cư trú.
Cấp căn cước công dân.
Đăng ký quản lý phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Và xử phạt vi phạm hành chính.
Về trật tự an toàn giao thông.
Quản lý ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Về an ninh trật tự và con dấu.
Riêng lĩnh vực cấp hộ chiếu phổ thông.
Cho công dân thì sẽ được thực hiện.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2022.
Qua một thời gian thực hiện cho thấy.
Tỷ lệ cá nhân tổ chức sử dụng.
Cổng dịch vụ công còn thấp.
Nguyên nhân do người dân vẫn có thói quen.
Đến nộp hồ sơ trực tiếp.
Tại cơ quan công an.
Mặt khác, người dân vẫn chưa nắm rõ.
Các tiện ích của cổng dịch vụ công trực tuyến.
Vì vậy lực lượng công an Khánh Hòa.
Đang đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nhằm nâng cao tỷ lệ sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Nhất là dịch vụ công trực tuyến.
Mức độ 3, mức độ 4.
Trong giải quyết thủ tục hành chính.
Hiện nay thì cái công tác tuyên truyền.
Cũng thực hiện cũng tương đối là phong phú.
Là tuyên truyền trên.
Qua xe lưu động.
Tuyên truyền trên pano, tờ rơi.
Và tuyên truyền trực tiếp.
Qua các buổi gặp gỡ của cảnh sát khu vực.
Rồi bộ phận một cửa.
Cũng thực hiện công tác tuyên truyền.
Về dịch vụ công trực tuyến.
Và đặc biệt là công an phường cũng có một cái trang Facebook.
Để tuyên truyền trên mạng xã hội Facebook.
Và trang cái nhóm Zalo.
Của đơn vị, của các đoàn thể.
Kết nối với lại các cán bộ.
Đoàn thể của địa phương để tuyên truyền.
Chúng tôi sẽ.
Trực tiếp chỉ đạo.
Cho lực lượng công an viên.
Sẽ phối hợp với công chức.
Của các ban ngành đoàn thể.
Sẽ trực tiếp xuống từng thôn.
Sẽ tuyên truyền.
Và hướng dẫn cho công dân.
Trong cái việc là tạo.
Cũng như là hướng dẫn.
Và các cái mẫu.
Của cái thủ tục hành chính.
Dịch vụ công.
Để làm sao người dân.
Tiếp cận là nhanh.
Và thực hiện.
Rất là để đạt hiệu quả cao.
Ứng dụng dịch vụ công trực tuyến.
Là xu hướng tất yếu.
Trong giai đoạn hiện nay.
Do đó, dù bước đầu còn một số khó khăn.
Nhưng công an tỉnh Khánh Hòa.
Vẫn quyết tâm triển khai việc cung cấp.
Các dịch vụ công trực tuyến.
Nhằm đẩy mạnh cải cách hành chính.
Tiết kiệm thời gian công sức.
và tiền bạc cho người dân doanh nghiệp.
Đồng thời góp phần xây dựng.
Chính phủ điện tử.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển.
Tiếp theo xin mời quý vị.
Cùng điểm lại các hoạt động nổi bật.
Của Bộ Công an đã diễn ra trong tuần.
Tại kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15.
Thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an.
Trình bày tờ trình dự thảo nghị quyết.
Về thí điểm mô hình.
Tổ chức hoạt động lao động hướng nghiệp.
Dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Điều này là cần thiết để tạo cơ sở pháp lý.
Tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho các trại giam.
Trong công tác này, đồng thời đáp ứng yêu cầu.
Nhiệm vụ công tác thi hành án phạt tù.
Công tác chuẩn bị tái hòa nhập cộng đồng.
Cho người chấp hành xong án phạt tù trong thời gian tới.
Làm việc với đoàn công tác số 8.
Của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Để triển khai kế hoạch kiểm tra.
Việc lãnh đạo chỉ đạo, tổ chức thực hiện.
Công tác phát hiện, chuyển giao, tiếp nhận.
Giải quyết tố giác tin báo về tội phạm.
Kiến nghị khởi tố các vụ việc có dấu hiệu.
Tội phạm về tham nhũng kinh tế tiêu cực.
Và công tác giám định, định giá tài sản.
Trong giải quyết các vụ án vụ việc tham nhũng.
Kinh tế tiêu cực, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Đảng ủy Công an Trung ương đã quyết liệt.
Thực hiện công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đặc biệt là phòng chống ngay trong lực lượng.
Không phát hiện vạch trần tham nhũng tiêu cực.
Là khâu thường gặp nhiều khó khăn.
Vì tội phạm có nhiều thủ đoạn tinh vi để đối phó.
Nhưng lực lượng công an luôn nỗ lực.
Hoàn thành tốt công tác đấu tranh ngăn chặn.
Xử lý các vụ việc tham nhũng tiêu cực.
Sau hơn 3 năm triển khai quyết liệt đồng bộ.
Bộ Công an đã bố trí hơn 48.500 cán bộ công an chính quy.
Tại 100% xã thị trấn trên toàn quốc.
Với phương châm công an tìm đến dân.
Gần dân, hiểu dân.

Lúc dân khó có công an.
Chủ trương đưa công an chính quy về xã đã phát huy hiệu quả.
Tình hình an ninh trật tự tại các xã hầu hết.
Đều có chuyển biến tích cực rõ nét.
Tội phạm vi phạm pháp luật về trật tự xã hội giảm rõ rệt.
Phát huy những kết quả bước đầu.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn mỗi đồng chí công an xã.
Đẩy mạnh tự học tự rèn.
Gần dân sát dân, đổi mới nội dung.
Hình thức xây dựng phong trào để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Dịp này, đoàn đại biểu trưởng công an xã tiêu biểu toàn quốc.
Đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tham dự đoàn có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Bày tỏ lòng thành kính với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Tiếp đó, đoàn đã đến đặt vòng hoa.
Và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Sự phối hợp chặt chẽ của các lực lượng.
Các bộ ban ngành địa phương.
Sự vào cuộc quyết liệt của công an quân đội.
Góp phần quan trọng bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn.
Đóng góp quan trọng vào thành công chung của đại hội.
Chủ trì hội nghị tổng kết công tác bảo đảm an ninh an toàn.
Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Mong muốn các bộ ngành địa phương tiếp tục quan tâm ủng hộ.
Tạo điều kiện phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Nhất là bảo vệ các sự kiện lớn của đất nước.
Sơ kết 6 tháng thực hiện bản ghi nhớ.
Giữa Bộ Công an hai nước Việt Nam Lào.
Về hợp tác phòng chống ma túy.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Việc ký bản ghi nhớ nhằm tăng cường sự phối hợp.
Trong lãnh đạo chỉ đạo tập trung thống nhất.
Xuyên suốt của Bộ Công an hai nước.
Để giải quyết căn bản tình hình phức tạp.
Về tội phạm tệ nạn ma túy tại Việt Nam và Lào.
Đặc biệt là trên tuyến biên giới.
Đây là bước đi cụ thể quan trọng.
Đẩy mạnh hơn nữa công tác phòng chống ma túy.
Giữa Việt Nam và Lào là đòi hỏi tất yếu khách quan.
Và cần được nâng lên tầm cao mới.
Hiệu quả và thiết thực hơn.
Chủ trì hội nghị đánh giá kết quả công tác.
Ban chỉ đạo nhân quyền địa phương khu vực phía Bắc.
Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo nhân quyền chính phủ.
Nhấn mạnh, bảo đảm nhân quyền phải gắn với phát triển mạnh mẽ.
Bền vững kinh tế, văn hóa xã hội.
Nhân quyền phải gắn với giải quyết quyền lợi của người dân.
Bảo đảm quyền con người phải gắn kết hệ thống chính trị.
Trong đó sử dụng lực lượng công an xã.
Để giải quyết từ sớm các vấn đề liên quan đến lợi ích của người dân.
Đảm bảo giải ngân vốn đầu tư phải gắn với kiểm soát chất lượng công trình.
Đó là yêu cầu mà Thiếu tướng Lê Văn Tuyến.
Thứ trưởng Bộ Công an đặt ra đối với đại diện công an các đơn vị địa phương.
Tại hội nghị giao ban thúc đẩy tiến độ giải ngân vốn đầu tư năm 2022.
Giải ngân vốn đầu tư là một nhiệm vụ chính trị quan trọng.
Cần phối hợp chặt chẽ với các sở ban ngành.
Để đẩy nhanh, tháo gỡ các khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện.
Đánh giá về hệ thống giám sát xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trên các quốc lộ trọng điểm và cao tốc.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Việc triển khai lắp đặt hệ thống đã từng bước hiện đại hóa công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Ứng dụng công nghệ thông tin để cải tiến nâng cao năng lực công tác của lực lượng cảnh sát giao thông.
Nhằm tạo ra bước đột phá trong công tác quản lý nhà nước về trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời nâng cao ý thức người tham gia giao thông, kiềm chế tai nạn giao thông.
Tặng chai nước cho chiến sĩ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ giữa trưa nắng.
Khi được chia sẻ lên mạng xã hội thì clip đã thu hút được sự chú ý của cư dân mạng.
Thông qua clip thì người xem không chỉ cảm nhận được những vất vả của người chiến sĩ cảnh sát giao thông khi làm việc giữa trưa hè.
Mà còn cho thấy một hành động dù nhỏ thôi nhưng là nguồn động viên vô cùng to lớn đối với những cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Khi đang làm nhiệm vụ.
đoạn clip nhanh chóng thu hút sự chú ý của cư dân mạng

đã không quản ngại người chiến sĩ cảnh sát giao thông
mưa nắng điều tiết giao thông